Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết trong đợt nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý vừa qua,
Trên địa bàn tỉnh có 27 trường hợp tai nạn do pháo nổ phải nhập viện cấp cứu.
Cụ thể, từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 1, toàn tỉnh Đồng Nai có 27 trường hợp tai nạn do pháo nổ.
Tăng hơn 145% so với cùng kỳ năm 2019.
Ngoài ra có 5 trường hợp tai nạn do chất nổ khác.
Hầu hết các trường hợp tai nạn do pháo nổ đều xảy ra vào thời điểm đêm giao thừa.
Trong khi đó, trong dịp Tết vừa qua, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, bắt giữ 158 vụ.
Với 165 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán và sử dụng trái phép pháo.
Tăng vật thu giữ gồm 315 viên, 68 phong pháo các loại.
Ngoài ra, qua tuyên truyền vận động, người dân đã tự nguyện giao nộp cho lực lượng chức năng gần 600 viên pháo các loại.